Công an tỉnh Đồng Nai cho biết đã bắt giữ Nguyễn Thị Tuyết Nga, 32 tuổi, trú tại phường Quyết Thắng, thành phố Biên Hòa.
Nguyên là kế toán thanh toán kiêm thủ quỹ của Công ty Cổ phần Đầu tư Kiến trúc và Xây dựng DTC để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, qua điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại công ty cổ phần đầu tư kiến trúc và xây dựng DTC.
Vào ngày 10 tháng 12 năm 2015, Công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam đối với Nguyễn Thị Tuyết Nga.
Sau đó các quyết định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Tuy nhiên đối tượng đã bỏ trốn và cơ quan điều tra đã ra quyết định truy nã.
Đến tháng 4 năm 2016, khi đối tượng đang lẩn trốn tại huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng thì bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ.
Số tiền mà đối tượng Nga lừa đảo chiếm đoạt tài sản là hơn 4 tỷ đồng.